Tổng thư ký Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc đã gửi phiếu xin ý kiến các đại biểu về một số nội dung của hai luật được tách từ Luật Giao thông đường bộ hiện hành là Luật Giao thông đường bộ sửa đổi và Luật Bảo đảm an toàn trật tự giao thông đường bộ.
Đa số đại biểu Quốc hội đã thể hiện chính kiến không tán thành việc tách dự án luật này.
Theo kết quả xin ý kiến về việc có tách thành hai luật hay không, đã có 302 ý kiến không tán thành việc tách luật, tương đương 62,7% tổng số đại biểu Quốc hội, 17,8% tổng số đại biểu Quốc hội đồng ý chuyển chức năng quản lý, đào tạo và sát hạch cấp giấy phép lái xe từ Bộ Giao thông Vận tải sang Bộ Công an. 52,1% tổng số đại biểu Quốc hội đồng ý chuyển dự thảo luật này sang xem xét tại kỳ họp thứ hai Quốc hội nhiệm kỳ sau, Quốc hội khóa.